Chuyến du lịch 2 ngày 2 đêm của chị Hương và gia đình gần như đã kết thúc ngay khi họ tận mắt chứng kiến vụ chìm cano ở biển Cửa Đại khiến 17 người tử vong. Trở về Hà Nội, chị vẫn chưa hết bàng hoàng.
Chia sẻ trên Vietnamnet, chị Hương cho biết, khi chiếc cano chở gia đình mình về gần tới bờ biển Cửa Đại thì trên thuyền có tiếng la lớn, có thuyền lật rồi. Mình vội nhìn theo thì thấy một chiếc cano đã lật, chìm dần, có người bám trên thành cano. Lúc ấy, hành khách trên tàu mình đi đều hoảng loạn, chân tay mình run lẩy bẩy, sợ hãi lắm.
Chị Hương, sinh năm 1998, một du khách tới từ Sơn Tây, Hà Nội kể lại.
Sáng ngày 26 tháng 2, gia đình bốn thành viên của chị Hương di chuyển ra Cù Lao Chàm, thành phố Hội An, Quảng Nam.
Du lịch. Trên hành trình trở lại đất liền vào chiều cùng ngày, chị vô tình chứng kiến sự việc đau lòng, vụ chìm cano ở biển Cửa Đại khiến 17 người tử vong.
Theo trí nhớ của chị Hương, ngày hôm đó, thời tiết biển có dấu hiệu mưa bão, diễn biến xấu. Tuy nhiên, khi chiếc cano của chị di chuyển vào bờ thì khó khăn hơn lúc ra đảo, nhiều lần nghiêng ngả khiến chị thót tim.
Khi mọi người trên cano mình phát hiện chiếc cano xấu số bị lật, một bạn hướng dẫn viên nhanh chóng trấn an mọi người.
Bác tài lái cano và người phụ trợ trên thuyền sốt sáng hô hào, gọi cứu trợ. Khi cano vào tới bờ, mình thấy bác tài hô hào đưa khách xuống nhanh để quay lại cứu trợ.
Chị Hương chia sẻ, khi tới bờ, chị Hương vẫn run bần bật, chân tay bủn rủn, chị và người thân đứng lại một lúc theo dõi tình hình và cầu nguyện không có chuyện xấu xảy ra.
Mình đã đứng đó khá lâu, mình thấy mọi người mặc áo phao nên thầm hy vọng mọi chuyện sẽ ổn, chị Hương chia sẻ.
Khi chị Hương trở về tới Đà Nẵng thì đọc được thông tin trên báo chí, đã có ít nhất 10 người tử vong và mất tích. Đến giờ nhắc lại mình vẫn run sợ, thương xót vô cùng, nhất là những em nhỏ nạn nhân.
Thật sự khi đi cano mình cũng rất sợ, mình mặc áo phao, bám chặt tay vào ghế, nhiều khi còn nhắm chặt mắt, nữ du khách nhớ lại.
Ngày 26 tháng 2, hướng dẫn viên Nguyễn Quốc Huy, sinh năm 1989 ở Đà Nẵng, cũng đưa đoàn khách tới thăm Cù Lao Chàm.
theo chia sẻ của anh huy cù lao tràm là địa điểm đơn giản
Lao Tràm là địa điểm được du khách rất ưa thích vì được trải nghiệm nhiều hoạt động như đi cano trên biển, ngắm san hô, tắm biển, thưởng thức hải sản tươi ngon.
Ngày hôm đó, thời tiết không có gì bất thường, trời có nắng nhẹ, do đoàn khách của mình không tắm biển hay lặn ngắm san hô nên rời đảo khá sớm.
Vào tầm chừng 12 giờ 20 phút, anh Huy chia sẻ. Thời điểm này, sóng khá yên ả, nhiều vị khách trên cano còn tranh thủ chợp mắt nghỉ trưa, giữ sức cho lịch trình buổi tối.
Tuy nhiên, đến đoạn cách bờ tầm 1 km, ngay đoạn giữa cồn cát và biển Cửa Đại, bác tài lái cano đứng bật dậy nói với mình.
Sóng to Huy ơi, mình vội vàng gọi hành khách tỉnh dậy, ngồi vững theo đúng vị trí, anh Huy kể.
Hướng dẫn viên này nhớ rất rõ chiếc cano bị sóng đánh trao đảo, dồn dập từ nhiều hướng.
Bác tài đã có kinh nghiệm lâu năm nên phải đổi hướng di chuyển, chạy song song với bờ lên tới gần Vinpearl Nam Hội An, anh Huy nói.
Khi đã qua đoạn sóng dữ, anh Huy và một hướng dẫn viên khác trên thuyền gọi điện thông báo với các hướng dẫn viên khác còn ở trên đảo.
Bác tài lái cano cũng nhắc người phụ trợ gọi ra đảo thông báo tình hình, khuyên các cano nên di chuyển theo lạch dưới.
Khi nghe tin về việc chìm cano khiến rất nhiều du khách tử vong, mình thực sự đau lòng.
Khi đi biển, nhiều sự cố xuất hiện mà không ai có thể phán đoán trước.
Đoàn mình đã may mắn hơn những nạn nhân đó rất nhiều, anh Huy chia sẻ.
Sau khi sự việc xảy ra, anh Huy cũng có một bài viết chia.
Sẻ kinh nghiệm của bản thân khi đưa khách đi tour Cù Lao Chàm.
Theo người hướng dẫn viên này, trước hết, du khách cần phải tuyệt đối tuân thủ việc mặc áo phao.
Trong quá trình cano di chuyển, du khách cần ngồi đúng vị trí đã sắp xếp, không di chuyển tự do và phối hợp mệnh lệnh người lái tàu.
Có một số khách thích trải nghiệm cảm giác mạnh nên muốn cởi áo phao hay đứng lên chụp ảnh.
Tuy nhiên, mình luôn thực hiện việc nhắc nhở, không thể chiều khách để đề phòng sự cố xảy ra, anh Huy chia sẻ.
Anh Huy cũng cho biết những tour biển đảo ảnh hưởng rất nhiều bởi yếu tố thời tiết.
Thời tiết trên biển càng khó đoán định, chỉ cần một cơn gió bất chợt là có thể thay đổi tình hình.
Do đó, bất cứ công ty lữ hành du lịch, đơn vị tổ chức tour, nhà tàu hay hành khách đều phải cẩn trọng, anh chia sẻ.
Cù Lao Chàm nằm cách trung tâm thành phố Hội An chừng 18 km. Nơi đây bảo tồn gần như nguyên vẹn hệ sinh thái biển.
Gồm 950 loài thủy sinh, trong đó có nhiều loài cá, san hô quý hiếm.
Hòn đảo là điểm đến nổi tiếng với các du khách từ nhiều năm nay.
Khoảng 14 giờ ngày 26 tháng 2, cano chở khách du lịch của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên du lịch Phương Đông.
Do ông Lê Sen làm thuyền trưởng, vận chuyển hành khách từ xã Tân Hiệp, đảo Cù Lao Chàm vào Cửa Đại thì bị lật.
Lúc gặp nạn, cano chở 39 người, gồm 3 thuyền viên và 36 hành khách.
Đến sáng ngày 28 tháng 2, cơ quan chức năng đã tìm kiếm và vớt được 38 nạn nhân.
Trong đó có 16 người tử vong, một người còn mất tích.
Vụ việc này, ai sẽ phải chịu trách nhiệm với gia đình các nạn nhân?
Trao đổi với Zing News, thạc sĩ luật học Hoàng Trọng Giáp, giám đốc công ty luật Hoàng Sa nhìn nhận.
Đây là một vụ việc đau lòng, gây thiệt hại lớn về tinh thần, sức khỏe cũng như tính mạng của những hành khách trên tàu.
Quá trình điều tra, cơ quan chức năng sẽ làm rõ nhiệm vụ của người lái cano, chủ phương tiện cùng những người liên quan.
Về trách nhiệm hình sự, ông Giáp cho biết, cano là phương tiện vận tải thủy nội địa do một tổ chức sở hữu rồi giao cho nhân viên vận hành.
Trường hợp xác định có lỗi trong quá trình vận hành thì khi xảy ra sự cố gây thiệt hại cho người khác.
Việc xác định trách nhiệm bồi thường dân sự sẽ thuộc về chủ sở hữu phương tiện.
Cụ thể, Điều 597 Bộ Luật Dân sự 2015 quy định, pháp nhân phải bồi thường thiệt hại do người của mình gây ra khi thực hiện nhiệm vụ được giao.
Nếu pháp nhân đã bồi thường thiệt hại thì có quyền yêu cầu người có.
Lỗi dẫn đến thiệt hại, hoàn trả một khoản tiền theo quy định của pháp luật.
Trường hợp này, công ty Phương Đông, thuyền trưởng cùng những người liên quan có trách nhiệm bồi thường thiệt hại.
Do sức khỏe và tính mạng bị xâm phạm cho các nạn nhân trên cano.
Cụ thể, đối với các nạn nhân có sức khỏe bị ảnh hưởng, chi phí bồi thường về mặt vật chất sẽ gồm các khoản quy định.
Tại Điều 590 Bộ Luật Dân sự 2015 như chi phí cho việc cứu chữa, bồi thường, phục hồi sức khỏe.
Thu nhập thực tế bị mất hoặc giảm sút của người bị thiệt hại hay phần thu nhập thực tế bị mất của người chăm sóc người bị thiệt hại.
Đối với những nạn nhân tử vong, chi phí bồi thường bao gồm các khoản như bồi thường thiệt hại do sức khỏe xâm phạm.
Điều 590 bộ luật này, chi phí hợp lý cho việc mai táng, tiền cấp dưỡng cho những người mà người bị thiệt hại.
Có nghĩa vụ cấp dưỡng hay các thiệt hại khác theo quy định.
Ngoài ra, phía gây thiệt hại còn có trách nhiệm bồi thường tổn thất về tinh thần cho các gia đình.
Các nạn nhân có sức khỏe và tính mạng bị xâm hại, mức thỏa thuận do các bên thỏa thuận.
Trường hợp không thỏa thuận được, số tiền bồi thường tối đa là 74,5 triệu đồng.
Trường hợp sức khỏe bị xâm phạm và 149 triệu đồng trường hợp tính mạng bị xâm phạm.
Công ty Phương Đông trước mắt sẽ là đơn vị thực hiện nghĩa vụ bồi thường nếu được xác định có lỗi.
Sau đó, họ có quyền yêu cầu thuyền trưởng là ông Sen hoàn trả một khoản tiền nhất định, ông Giáp phân tích.
Đồng quan điểm, luật sư Trần Minh Hùng, trưởng văn phòng luật sư gia đình cho biết.
Trường hợp được xác định có lỗi, phía công ty Phương Đông cùng những người liên quan.
Có trách nhiệm bồi thường cho gia đình nạn nhân theo Bộ luật Dân sự năm hai nghìn mười năm.
Ngoài ra, quá trình xác minh, nếu xác định vụ việc có dấu hiệu hình sự.
Cơ quan công an có thể khởi tố vụ án vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường thủy.
Theo Điều 272 Bộ Luật Hình sự năm 2015 để điều tra xử lý theo quy định.
Theo luật sư, cơ quan chức năng sẽ tiếp tục củng cố.
Lời khai, xác định trách nhiệm của lái tàu.
Nếu có căn cứ nhận định lái tàu này có hành vi chủ quan, cẩu thả.
Không lường trước được các yếu tố khách quan dẫn đến thiệt hại.
Người này có thể bị khởi tố về tội danh nêu trên.
Với tình tiết định khung làm chết từ 3 người trở lên, mức án tối đa sẽ là 15 năm tù.
Trường hợp lái tàu bị xử lý hình sự, công an sẽ xem xét tiếp trách nhiệm.
Của những người quản lý phương tiện thuộc công ty Phương Đông.
Nếu xác định họ biết cano không đảm bảo điều kiện vận hành.
Hoặc biết ông Sen không đủ điều kiện điều khiển nhưng vẫn cho phép phương tiện hoạt động thương mại.
Những người này có thể bị xử lý hình sự về các tội danh theo điều 200.
Hoặc 276 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Nếu xác định vụ việc xảy ra hoàn toàn do yếu tố bất khả kháng.
Nằm ngoài tầm kiểm soát, thuyền trưởng cano sẽ không bị truy cứu trách nhiệm hình sự.